Trang Reader Digest của Mỹ vừa đưa ra danh sách 12 điểm đến hấp dẫn nhất châu Á.
Trong đó thủ đô Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh của Việt Nam cũng vinh dự nằm trong danh sách này.
Theo nhận định của Reader Digest, thủ đô Hà Nội là một trong những điểm du lịch hấp dẫn nhất ở Việt Nam.
Thành phố sở hữu nhiều ngôi đền và chùa cổ cho tới các khu chợ nhộn nhịp.
Du khách có thể đi bộ khám phá phố cổ, tham quan Văn Miếu, Quốc Tử Giám, nhà tù Hỏa Lò, khám phá vẻ đẹp của Hồ Tây.
Trong khi đó, thành phố Hồ Chí Minh nổi tiếng với những điểm du lịch như nhà thờ Đức Bà.
Tòa nhà bưu điện thành phố từ thế kỷ 19, chợ Bến Thành, chùa Giác Lâm, Dinh Độc Lập, bảo tàng chứng tích chiến tranh.
Từ đây, du khách có thể khám phá vùng miệt vườn với nhiều loại trái cây, đồng lúa và đồng bằng sông Cửu Long.
Cùng nằm trong top 12 thành phố của châu Á hấp dẫn nhất thế giới do Reader Digest bình chọn còn có.
Tokyo, Nhật Bản, Bangkok, Thái Lan, Bắc Kinh, Trung Quốc, Kuala Lumpur, Malaysia, Kyoto, Nhật Bản.
Seoul, Hàn Quốc, Macau, Trung Quốc, Hồng Kông, Trung Quốc, Sri Lanka.